Italia, nơi được coi là tâm dịch COVID-19 tại châu Âu, đã buộc phải triển khai biện pháp mạnh mẽ hơn để ngăn chặn dịch bệnh bùng phát khi áp đặt hạn chế đi lại trên toàn quốc để hạn chế nguy cơ lây lan.
Với sắc lệnh mới, các sự kiện thể thao mọi cấp độ và môn thi đấu đều bị hoãn.
Ngoài ra, sắc lệnh mới cũng yêu cầu các trường học đóng cửa, trong khi người dân Italia sẽ phải cung cấp thông tin cá nhân về hoạt động đi lại cho cơ quan chức năng.
Biện pháp mạnh tay mới nhất của Italia được đưa ra trong thời điểm nước này ghi nhận 9.172 trường hợp nhiễm bệnh, với số ca tử vong cao kỷ lục là 133 ca trong ngày 8 tháng 3, nâng tổng số người thiệt mạng vì dịch COVID-19 lên 463 người.